Tin bão gần Biển Đông, cơn bão Vàm Cỏ. Vào hồi 7 giờ sáng nay 11 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,6 độ Vĩ Bắc, 124,5 độ Kinh Đông, cách phía nam đảo Luzon của Philippines khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 20 hai mươi 25 km và có khả năng mạnh thêm.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km, đi vào Biển Đông.
Đến 7 giờ ngày 12 tháng 11, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 810 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, tức là từ 100 đến 135 km một giờ, giật cấp 14.